Theo dự thảo thông tư về phí sử dụng đường bộ, Bộ Tài chính đã quy định biểu mức thu phí xe ô tô chở người dưới 10 chỗ đăng ký tên cá nhân là 130.000 đồng một tháng.
Xe chở người dưới 10 chỗ trừ xe đăng ký tên cá nhân, xe tải, xe ô tô chuyên dùng có khối lượng toàn bộ dưới 4 tấn, các loại xe buýt vận tải hành khách công cộng.
Bao gồm xe đưa đón học sinh, sinh viên, công nhân được hưởng chính sách trợ giá như xe buýt, xe chở hàng và xe chở người bốn bánh có gắn động cơ, mức phí là 180.000 đồng một tháng.
Dự thảo thông tư cũng quy định miễn phí sử dụng đường bộ đối với các trường hợp sau đây: xe cứu thương, xe chữa cháy, xe chuyên dùng phục vụ tang lễ, xe chuyên dùng phục vụ quốc phòng.
Bao gồm các phương tiện cơ giới đường bộ mang biển số, nền màu đỏ, chữ và số màu trắng, dập chìm, có gắn các thiết bị chuyên dụng cho quốc phòng, xe chuyên dùng phục vụ an ninh.